Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Hội đồng Dân tộc, Ủy ban Dân tộc và Đại sứ quán Ireland vừa tổ chức hội thảo.
Nguồn nhân lực các dân tộc thiểu số ở Việt Nam hiện nay, thực trạng và những vấn đề đặt ra.
Hội thảo đã đánh giá hệ thống chính sách của nhà nước hiện hành về phát triển nguồn nhân lực dân tộc thiểu số.
Tác động, hiệu quả của hệ thống chính sách đến việc phát triển chất lượng nguồn nhân lực các dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Những yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra đối với phát triển nguồn nhân lực cũng như giải pháp hoàn thiện cơ chế.
Chính sách và các điều kiện bảo đảm để phát triển nguồn nhân lực dân tộc thiểu số ở Việt Nam giai đoạn tiếp theo.
Các đại biểu tham dự hội thảo cũng đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần nhanh chóng hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Liên quan đến dân tộc thiểu số và vùng dân tộc thiểu số, miền núi, nhất là nhanh chóng luật hóa các vấn đề liên quan đến các dân tộc thiểu số.
Vùng dân tộc thiểu số, miền núi, công tác dân tộc và chính sách dân tộc trong hệ thống pháp luật Việt Nam.